Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk phối hợp với các đơn vị chức năng đang hoàn tất hồ sơ để xử lý chủ trang trại nuôi heo quy mô lớn.
Đã có hành vi xả thải trực tiếp ra môi trường, gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng.
Vào chiều ngày 24 tháng 4, một tổ công tác của Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã tiến hành kiểm tra trang trại nuôi lợn của gia đình ông Trần Văn Rắn.
Tuổi ở tổ dân phố 7, phường Ia Tam, thành phố Buôn Ma Thuột.
Tại thời điểm kiểm tra, trang trại của ông Rắn đang chăn nuôi hơn 130 con lợn trên diện tích khoảng 200 m2.
Qua kiểm tra, tổ công tác đã phát hiện nước thải phát sinh trong quá trình chăn nuôi được ông Rắn làm hệ thống ống nhựa cho chảy dần từ chuồng trại xuống hầm bioga.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, hầm bioga đã bị hư hỏng nên toàn bộ nước thải được xả trực tiếp ra một số con suối gần đó, gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng.
Hiện cơ quan công an thành phố Buôn Ma Thuột đang phối hợp với các cơ quan chức năng của thành phố củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.